Một viên kim cương màu tím hồng cực kỳ hiếm và sống động được khai thác ở Nga dự kiến sẽ thu về 38 triệu đô la Mỹ.
Khi nó ra mắt vào ngày 11 tháng 11 tới đây tại Thụy Sĩ.
Viên đá quý hình bầu dục được đặt tên theo vở ba lê của Nga, Linh hồn của hoa hồng.
Là viên ngọc lớn nhất trong loại này được đưa ra đấu giá.
Viên kim cương 14,83 carat được cắt từ viên kim cương hồng lớn nhất từng được tìm thấy ở Nga.
Chuyên gia đánh giá đây là viên kim cương linh hồn của hoa hồng, hoàn hảo tới mức gần như không có tỉ vết.
Viên đá quý này đã được trưng bày tại Hồng Kông, Trung Quốc và Singapore.
Trước khi được bán đấu giá tại Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 11 tháng 11.
Theo tờ Bloomberg, linh hồn của hoa hồng có thể là một trong những viên đá quý màu hồng đắt nhất từ trước đến nay.